Sau nhiều ngày xét xử, Hội đồng xét xử phiên tòa phúc thẩm vụ án Mobile Phone mua cổ phần AVG đã tuyên y án đối với bị cáo Nguyễn Bắc Son.
Cựu Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông. Như vậy, mức án mà bị cáo Nguyễn Bắc Son phải nhận không thay đổi, tức y án chung thân.
Hội đồng xét xử đánh giá vụ án có tính chất đặc biệt nghiêm trọng, hành vi của các bị cáo gây thiệt hại thuộc sở hữu nhà nước hơn 6.000 tỷ đồng.
Làm chậm tiến độ cổ phần hóa Mobifone, ảnh hưởng niềm tin của nhân dân.
Một số bị cáo nhận số tiền hối lộ rất lớn xưa nay chưa từng có nên cần có hình phạt nghiêm khắc để bảo đảm tính răn đe.
Bản án phúc thẩm xác định tòa cấp sơ thẩm đánh giá bị cáo Nguyễn Bắc Son có vai trò quan trọng nhất, đầu vụ nên phải chịu hình phạt cao nhất.
Bị cáo bị tòa sơ thẩm tuyên 16 năm tù, tội vi phạm quy định về quản lý vốn đầu tư công gây hậu quả nghiêm trọng là không nặng.
Hình phạt chung thân tội nhận hối lộ là thỏa đáng, không có căn cứ giảm nhẹ hình phạt cho bị cáo Son trong cả hai tội.
Bị cáo Lê Nam Trà được giảm 3 năm so với án sơ thẩm.